Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, vừa qua, sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên xảy ra, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến người dân. Ngày 22 tháng 5, các đơn vị thi công vẫn đang tiếp tục tiến hành các biện pháp khắc phục sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh. Việc sửa chữa gặp nhiều khó khăn do khu vực này có mưa lớn trong những ngày qua.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh cho biết, sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh được nhận định tương tự như trường hợp sạt lở hầm đường sắt Bãi Gió, tỉnh Khánh Hòa, xảy ra cách đây hơn một tháng.
Đất đá trên mái hầm sạt xuống gây tắc hầm, vì vậy các phương án khắc phục cũng được áp dụng tương tự với việc khắc phục sạt lở hầm bãi gió.
Đơn vị thi công cho khoan tạo neo hai đầu khu vực hầm bị sạt lở, sau đó tiến hành phun bê tông để làm cứng, gia cố hầm rồi tổ chức hốt dọn đất đá bên dưới.
Còn theo ông Nguyễn Thanh Hoài, Giám đốc Ban Quản lý Dự án 85, địa chất tại khu vực hầm đường sắt Chí Thạnh phức tạp, khó lường, thay đổi liên tục nên việc thi công sửa chữa gặp nhiều khó khăn.
Ban đã chỉ đạo cán bộ, công nhân vừa thi công, vừa quan trắc, theo dõi và có những cảnh báo nguy hiểm xảy ra, đảm bảo an toàn lao động.
Qua việc thi công sửa chữa các hầm đường sắt cho thấy, hầu hết đều xuống cấp và có nguy cơ cao sạt lở xảy ra.
Do vậy, việc đánh giá lại toàn bộ các hầm đường sắt.
Để có phương án chủ động sửa chữa vô cùng cần thiết.
Ông Phạm Văn Tiến, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên cho biết.
Do vị trí sạt lở nằm ngay dưới tỉnh lộ 641 nên để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho công tác thi công.
Khắc phục sạt lở trong hầm và tuyến đường bộ phía trên. Sở này yêu cầu ô tô các loại tạm thời không lưu thông qua tuyến đường trên.
Cho đến khi khắc phục xong sự cố.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh, Thanh tra Giao thông và Công an huyện Tuy An đã bố trí lực lượng.
Phương tiện tổ chức điều tiết, phân luồng giao thông trên các tuyến đường bị ảnh hưởng bởi vụ sạt lở.
Do sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh, ngành đường sắt đã thực hiện trung chuyển hành khách bằng xe ô tô từ ga Tuy Hòa đến ga La Hai.
và ngược lại để tiếp tục hành trình, thông báo tạm dừng chạy 10 tàu chở hàng.
Ông Lê Quang Chính, Phó Giám đốc chi nhánh vận tải đường sắt Nha Trang cho biết.
Đến sáng 22 tháng 5, đơn vị đã trung chuyển hơn 2.600 hành khách trên 12 đoàn tàu.
Ông Chính cho biết từ đêm 21 tháng 5 đến sáng 22 tháng 5, đơn vị đã huy động tất cả cán bộ công nhân viên.
Hỗ trợ hành khách đưa hành lý lên xuống xe, lên tàu được an toàn và thuận lợi nhất.
Dự kiến đến 16 giờ chiều ngày 22 tháng 5, đơn vị tiếp tục trung chuyển hành khách nếu hầm đường sắt Chí Thạnh vẫn chưa thông.
Theo thông tin từ Tổng công ty Đường sắt Việt Nam VNR, đến sáng 23 tháng 5.
VNR vẫn đang phối hợp chặt chẽ với Ban Quản lý Dự án Giao thông 85, khoan thăm dò, đánh giá địa chất.
Từ đường DT 641 để nghiên cứu bơm bê tông, gia cố nóc hầm, chống sạt lở tiếp.
Theo ông Nguyễn Thanh Hoài, Giám đốc Ban Quản lý Dự án 85, địa chất tại khu vực hầm đường sắt Chí Thạnh phức tạp.
Khó lường, thay đổi liên tục nên việc thi công sửa chữa gặp nhiều khó khăn.
Ban đã chỉ đạo cán bộ công nhân.
Vừa thi công vừa quan trắc, theo dõi và có những cảnh báo nguy hiểm xảy ra, thực hiện đảm bảo an toàn lao động.
Hiện trạng hầm cho thấy đã xuống cấp và có nguy cơ cao sạt lở cao.
Tại hiện trường hầm, các đơn vị đang huy động 50 cán bộ công nhân triển khai các giải pháp khắc phục sự cố sạt lở đất đá.
Thay phiên nhau phun bê tông vào các điểm sạt lở trong hầm để gia cố nóc hầm.
Còn theo ông Lê Quang Vinh, giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh.
Sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh được nhận định tương tự như trường hợp sạt lở hầm đường sắt Bãi Gió, tỉnh Khánh Hòa ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Đất đá trên mái hầm sạt xuống gây tắc hầm và phương án khắc phục cũng đã được áp dụng tương tự với hầm Bãi Gió.
Trước đó, trưa 21 tháng 5 đã xảy ra sạt lở tại hầm đường sắt Chí Thạnh, gần ga Chí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Trong quá trình phong tỏa để thi công cải tạo tại vị trí km một.
Tuyến đường sắt Hà Nội - Tp Hcm, cách cửa hầm phía Bắc khoảng 160 m. Sự cố khiến đất đá lấp kín bề ngang hầm.
Buộc phải phong tỏa đoạn đường sắt giữa hai ga La Hai, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên và ga Chí Thạnh, huyện Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải hiện đã có mặt tại hiện trường kiểm tra thực địa và chỉ đạo khắc phục sự cố sạt lở.
Dự kiến nếu thời tiết thuận lợi, công tác khắc phục sạt lở hoàn thành và có thể thông hầm trong 2 đến 3 ngày tới.
Liên quan đến sự cố sạt lở hầm đường sắt qua Phú Yên, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam VNR cho biết.
Sẽ tạm dừng khai thác nhiều đôi tàu khách Bắc Nam đi qua địa điểm sạt lở.
Cụ thể, VNR dừng chạy đôi tàu SE9 SE10 chặng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại từ 23 tháng 5 đến 29 tháng 5.
Tàu se 42 chạy tuyến Nha Trang Đà Nẵng sẽ tạm dừng hoạt động từ 24 đến 29 tháng 5.
Tàu se 41 chạy tuyến Đà Nẵng Nha Trang dừng chạy từ 25 đến 30 tháng 5.
Tàu SE 51 chạy tuyến Huế Nha Trang cũng sẽ dừng lại tại ga Diêu Trì, không chạy đoạn từ Diêu Trì đến Nha Trang.
VNR cho biết hành khách có vé đi các đoàn tàu bị hủy có thể liên hệ nhà ga để được hoàn tiền trả vé.
Các chuyến tàu khác vẫn chạy nhưng sẽ chuyển tải hành khách sang đi đường bộ giữa hai ga La Hai và Tuy Hòa, cách nhau 43 km.
Dự kiến ngày 23 tháng 5, 12 đoàn tàu sẽ được chuyển tải với tổng số hơn 3.000 khách.
Theo Cục Đường sắt Việt Nam, do tình hình sạt lở tại hầm Chí Thạnh Phú Yên diễn biến phức tạp, thời gian khắc phục sự cố có thể kéo dài.
Chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh đã có công điện gửi các đơn vị có liên quan tổ chức chuyển tải hành khách bằng ô tô giữa hai ga La Hai và ga Tuy Hòa.
Theo đó, hành khách đi trên các tuyến tàu khách từ ga Hà Nội, ga Đà Nẵng đi vào Nam vào các ngày 20, 21 tháng 5 sẽ được trung chuyển bằng ô tô từ ga La Hai đến ga Tuy Hòa.
Ở chiều ngược lại, hành khách đi các chuyến tàu khách từ ga Sài Gòn ngày 21 tháng 5 đi ra Bắc sẽ được trung chuyển bằng ô tô từ ga Tuy Hòa đến ga La Hai.
Cập nhật báo cáo nhanh của Sở Giao thông Vận tải Phú Yên cho biết từ 17 h ngày 21 tháng 5 đến 7 h ngày 22 tháng 5 đã có 56 lượt xe chuyến trung chuyển.
158 hành khách trên 9 chuyến tàu, loại xe 15, 45 chỗ ngồi.
Toàn bộ hành khách đều được trung chuyển an toàn, an ninh trật tự tại các ga Tuy Hòa, La Hai ổn định.
Đồng thời, các công ty đường sắt tạm dừng khai thác nhiều đoàn tàu hàng chạy trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến trong ngày 22 tháng 5, ngành đường sắt sẽ trung chuyển khoảng 2.700 hành khách của 12 đoàn tàu đi từ ga La Hai đến ga Tuy Hòa và ngược lại để tiếp tục hành trình vào Nam ra Bắc.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam yêu cầu các công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội, Sài Gòn thông báo cho khách biết việc gián đoạn chạy tàu trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Do sự cố sạt lở hầm Chí Thạnh và điều chỉnh phương án bán vé phù hợp, tổ chức đổi hoặc trả vé khi hành khách có yêu cầu.
Chiều ngày 21 tháng 5, ông Phạm Văn Tiến, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên cho biết, đơn vị đã thông báo phương án tổ chức phân luồng đảm bảo an toàn giao thông để xử lý sự cố.
Theo đó, từ 17 h ngày 21 tháng 5, cấm các loại phương tiện lưu thông qua khu vực đèo Thị từ km 0 900 đến km 1 500 tuyến DT 6.
Ngoại trừ xe hai bánh. Đối với xe ô tô dưới 12 chỗ ngồi và xe tải dưới 3,5 tấn, hướng đi từ thị trấn Chí Thạnh đến huyện Đồng Xuân.
Quốc lộ 1 tại km 1300+700 phải tuyến qua cuối cầu Ngân Sơn đến DH38 qua cầu Nhất Trí đến DT 641, đoạn cây cầu Cam.
Hướng đi từ huyện Đồng Xuân đến thị trấn Chí Thạnh, đến vị trí km 1+900 DT 641 rẽ trái đến đường bê tông thôn Phong Hậu.
Đến DT 38 đến quốc lộ 1 cầu Ngân Sơn. Đối với các loại phương tiện khác còn lại, đi theo hướng từ quốc lộ 1 đến DT 641 và ngược lại.
Chọn một trong ba lộ trình sau. Ngã ba quốc lộ 1 giao với DT 643 đến DT 643, rẽ phải đến quốc lộ 19C đến DT 6.
Ngã ba quốc lộ 1 ra với DT 643 đến DT 643 rẽ phải, đến DT 650 đến DT 6.
Ngã ba quốc lộ 1 giao với DT 642 đến DT 642 đến DT 644.
Thông tin vừa rồi kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sự việc chúng tôi sẽ liên tục cập nhật và gửi tới quý vị và các bạn trong video tiếp theo.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.